Liên tục trong 2 ngày qua, trên địa bàn tỉnh Cao Bằng có mưa lớn kéo dài trên diện rộng.
Khiến cho nhiều tuyến đường bị sạt lở, ách tắc giao thông, gần 200 hecta hoa màu bị ngập lụt.
Thiệt hại nặng nhất là các huyện Hà Quảng, Quảng Uyên, Hòa An và thành phố Cao Bằng.
Huyện Hà Quảng là địa phương thiệt hại nặng nhất trong đợt mưa lũ lần này. Nước lũ đã gây ngập.
Úng hơn 200 hectare hoa màu, cuốn trôi nhiều vật nuôi và gây sạt lở một số tuyến đường.
Thiệt hại ước tính hơn 30 tỷ đồng. Tại huyện Quảng Uyên, mưa lớn cũng gây ngập úng 168 hectare cây trồng.
Mưa cũng làm cho tỉnh lộ 207 bị sạt lở một số đoạn. Tại huyện Trùng Khánh, đường liên xã Thân Giáp.
Cao Thăng có hai đoạn dài 60 mét bị 300 mét khối đất đá sạt lở gây ảnh hưởng giao thông.
Tại huyện Hòa An, nước lũ dâng cao cũng khiến cho gần 100 hectare lúa và hoa màu bị ngập lụt.
Một số lồng cá của người dân bị cuốn trôi, nhiều tuyến đường bị ách tắc.
Nước sông Bằng dâng cao cũng khiến cho nhiều diện tích hoa màu ở thành phố Cao Bằng bị ngập.
Hiện Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cao Bằng vẫn đang theo dõi chặt chẽ.
Mọi diễn biến thời tiết. Chỉ đạo các địa phương bố trí lực lượng cứu trợ người dân.
Giúp dân khắc phục hậu quả và ổn định cuộc sống.